Thành phố Cần Thơ đã tham gia dự thi giải thưởng cảnh quan châu Á năm 2016.
Đến nay, hồ sơ dự thi Cần Thơ, thành phố sông nước vùng đồng bằng sông Cửu Long được đề cử và đạt giải.
Giải thưởng Cảnh quan châu Á là cuộc thi thường niên, tổ chức lần đầu tiên vào năm 2010.
Dưới sự phối hợp của bốn tổ chức: Văn phòng Tổ chức Định cư Con người Liên Hợp Quốc vùng châu Á Thái Bình Dương.
Ủy ban Định cư châu Á, Tổ chức Thiết kế Phong cảnh châu Á và Trung tâm Nghiên cứu Đô thị thành phố Fukuoka, Nhật Bản.
Với mục tiêu tạo lập môi trường sống đầy đủ và hạnh phúc cho những người dân châu Á.
Tôn vinh các thành phố, vùng, dự án, thể hiện vai trò tích cực như là hình mẫu trong việc tạo lập công trình cảnh quan.
Cuộc thi gồm hai giải thưởng, giải cảnh quan châu Á và giải ban giám khảo bình chọn.
Được biết, thành phố Cần Thơ sẽ tham dự và nhận giải tại lễ trao giải thưởng Cảnh quan châu Á 2016.
Diễn ra vào ngày 29 và 30 tháng 10 tại thành phố Incheon, Ngân Xuyên, Trung Quốc.